Vào sáng ngày 26 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng lãnh đạo các nước ASEAN tham dự lễ diễu binh, diễu hành mừng kỷ niệm lần thứ 69 ngày Cộng hòa Ấn Độ với tư cách khách mời chính của Tổng thống Ấn Độ.
Lễ diễu binh diễu hành là hoạt động quan trọng nhất trong số các hoạt động chào mừng Ngày Cộng hòa của Ấn Độ được tổ chức hàng năm tại thủ đô New Delhi.
Tham gia buổi lễ gồm đại diện các đơn vị quân đội chủ lực, lực lượng vũ trang của Ấn Độ, chính quyền địa phương, các tầng lớp nhân dân với những màn trình diễn văn hóa đặc sắc.
Dịp này, với sự có mặt của các nhà lãnh đạo ASEAN, cờ của ASEAN và quốc kỳ của 10 nước thành viên cùng tung bay trong đoàn diễu hành.
Cùng với những pano áp phích quảng bá về mối liên kết văn hóa văn minh giữa Ấn Độ với các nước ASEAN.
Cùng với thành công của hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ, sự có mặt của lãnh đạo 10 nước ASEAN tại buổi lễ nhân ngày Cộng hòa của Ấn Độ năm nay.
Tiếp tục là minh chứng sống động cho cam kết của hai bên về một mối quan hệ đối tác chiến lược bền vững và lâu dài.